Sáng ngày 25 tháng 4 tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, Liên đoàn Đua thuyền Việt Nam, Cục Thể dục Thể thao.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình tổ chức giải đua thuyền truyền thống vô địch quốc gia 2024.
Đây là hoạt động chào mừng kỷ niệm 420 năm hình thành tỉnh Quảng Bình, 75 năm ngày Quảng Bình quật khởi.
Và 35 năm ngày tái lập tỉnh Quảng Bình.
Giải đua thuyền truyền thống vô địch quốc gia 2024 có sự tham gia của 10 đội đua đến từ 10 tỉnh thành phố trong cả nước.
Trong đó có các đội mạnh xuất sắc như đội thuyền Thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Thái Nguyên, thành phố Đà Nẵng, tỉnh Bình Thuận.
Đây là giải đấu thường niên nằm trong hệ thống thi đấu thể thao thành tích cao của Cục Thể dục Thể thao.
Đội thuyền với gần 400 vận động viên nam nữ tranh tài ở ba cự ly 1.000 m, 500 m và 200 m.
Đây là năm đầu tiên tỉnh Quảng Bình đăng cai tổ chức không chỉ với mục đích duy trì và phát triển phong trào tập luyện môn đua thuyền truyền thống.
mà còn là dịp để quần chúng nhân dân trong tỉnh được thưởng thức những màn tranh tài đầy kịch tính và hấp dẫn.
Là cơ hội để Quảng Bình giới thiệu, quảng bá hình ảnh, tiềm năng, thế mạnh về du lịch, văn hóa, con người.
Góp phần mở rộng hợp tác, giao lưu với các bạn bè trong nước và quốc tế.
Giải đua thuyền truyền thống vô địch quốc gia sẽ diễn ra trong 3 ngày, từ 25 đến 27 tháng 4 năm 2024.
Sáng ngày 25 tháng 4 tại khu du lịch Hồ Núi Cốc, tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức khai mạc mùa du lịch năm 2024 với chủ đề Từ trải nghiệm tới trái tim.
Thái Nguyên hiện có trên 1.000 di tích, trong đó có một di tích quốc gia đặc biệt.
Di tích di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Ngoài các điểm đến hấp dẫn như hồ Núi Cốc.
Hồ Gành Chè, hang Phượng Hoàng, suối Mỏ Gà. Thái Nguyên còn được vinh danh là đệ nhất danh trà.
Đứng đầu cả nước về diện tích canh tác và sản lượng chè, giá trị trên 12.000 tỷ đồng một năm.
Tỉnh luôn xác định việc phát triển du lịch gắn với văn hóa chè là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của đề án phát triển du lịch tỉnh.
Mùa du lịch này sẽ diễn ra nhiều hoạt động hấp dẫn như du thuyền trên hồ núi Cốc.
Trải nghiệm khinh khí cầu, tinh hoa ẩm thực Thái Nguyên, giải chạy bán marathon.
Năm 2024 được kỳ vọng là năm bùng nổ của du lịch Quảng Bình.
Khi lượng khách những tháng đầu năm tăng cao hơn nhiều so với cùng kỳ năm 2023.
Ngành du lịch Quảng Bình đang nỗ lực hoàn thiện, làm mới các sản phẩm du lịch.
Mở thêm các điểm đến mới và nâng cao chất lượng dịch vụ nhằm mang đến những trải nghiệm mới mẻ, hấp dẫn cho du khách.
Những ngày này, dù mùa du lịch cao điểm chưa thực sự bắt đầu.
Nhưng tại nhiều địa điểm của du lịch Quảng Bình đã rộn ràng bước chân du khách.
Tại các điểm vui chơi của trung tâm du lịch Phong Nha Kẻ Bàng.
Sự có mặt của rất đông du khách trong nước và quốc tế đang dần xóa đi đặc tính thời vụ của du lịch Quảng Bình.
Tôi rất là thích hang tối. Tắm bùn ở trong hang động và các hoạt động trò chơi dưới nước ở đây rất là thú vị.
Rất vui, nếu có thời gian tôi sẽ ghé lại ở đây.
Trong năm 2024 này thì Ban Quản lý Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng đã phê duyệt được cái đề án du lịch sinh thái.
Trên cơ sở đó thì đơn vị cũng đã triển khai.
Các sản phẩm du lịch mới như là sẽ tổ chức một số cái tuyến điểm tại sông Chai Hang Tối và suối nước Mọc.
Tạo cái sự khác lạ cho du khách khi đến với điểm sông Chày Hàng Tối.
Trong 3 tháng đầu năm 2024, tỉnh Quảng Bình đón gần 1 triệu lượt khách du lịch, tăng 48% so với cùng kỳ.
Trong đó khách nước ngoài là 44.422 lượt.
Con số này đã khẳng định sức hút của du lịch Quảng Bình.
Và những nỗ lực của địa phương để từng bước phục hồi.
Sau dịch COVID-19.
Chúng tôi đã liên kết với các đơn vị trong nước như là Con đường di sản miền Trung.
Rồi là hành lang kinh tế Đông Tây Việt Nam, Lào, Thái Lan.
Cũng như các hiệp hội lữ hành trong nước và quốc tế.
Để mà thúc đẩy công tác quảng bá cũng như là giới thiệu điểm đến một cách.
Thu hút nhất, an toàn, thân thiện nhất khi khách đến với du lịch Quảng Bình.
Dự báo dịp nghỉ lễ ngày 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 và.
Mùa du lịch hè năm nay, số.
Lượng khách du lịch đến Quảng Bình sẽ tiếp tục tăng cao.
Ngành du lịch đang nỗ lực để làm mới các sản phẩm du lịch.
Nâng cao chất lượng dịch vụ để mang đến những trải nghiệm mới mẻ.
Hấp dẫn nhất, thu hút khách du lịch đến tham quan trải nghiệm.